Hạ viện Mỹ vừa thông qua một dự luật nhằm đình chỉ quy chế quan hệ thương mại bình thường vĩnh viễn PNTR với Nga và Belarus.
Qua đó tăng cường các biện pháp nhằm trừng phạt Moscow liên quan tới chiến dịch quân sự ở Ukraine.
Dự luật đình chỉ quy chế thương mại bình thường vĩnh viễn với Nga và Belarus đã được Hạ viện thông qua với số phiếu áp đảo.
Phiếu ủng hộ và 8 phiếu chống. Tất cả 8 phiếu phản đối dự luật đều là các hạ nghị sĩ Cộng hòa.
Bước tiếp theo, dự luật cần phải được trình lên Thượng viện Mỹ xem xét, phê chuẩn.
Tuần trước, lãnh đạo phe đa số tại Thượng viện, Thượng nghị sĩ Dân chủ Chuck Schumer đã tuyên bố ủng hộ và sẽ nỗ lực để dự luật được thông qua nhanh chóng.
Dự luật trên một khi được Thượng viện phê chuẩn và Tổng thống Joe Biden ký ban hành sẽ chấm dứt quy chế thương mại công bằng đối với Moscow.
Mở đường cho việc tăng thuế nhập khẩu nhằm vào các mặt hàng của Nga.
Đây là động thái mới nhất của giới nghị sĩ Mỹ để thể hiện sự ủng hộ dành cho Ukraine và trừng phạt Nga liên quan tới chiến dịch quân sự đặc biệt của nước này ở Ukraine.